Ngay sau phiên khai mạc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, Quốc hội đã nghe Chính phủ báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018, tình hình thực hiện kế hoạch những tháng đầu năm 2019.
Thay mặt Chính phủ trình bày báo cáo, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cho biết tình hình kinh tế xã hội quý 4 chuyển biến tích cực, góp phần mang lại kết quả quan trọng toàn diện trên tất cả các lĩnh vực của năm 2018, Chương trình xúc tiến thương mại, đầu tư, du lịch với sự tham gia của đông đảo các nhà đầu tư, phục vụ cho mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của địa phương. năm bản lề thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm Nhà nước tăng khá, các ngành.
Theo đó, 12 chỉ tiêu chủ yếu đạt và vượt chỉ tiêu, tốc độ tăng trưởng GDP đạt 7,08%, cao nhất kể từ năm 2001.
Thuộc nhóm các nền kinh tế có tốc độ tăng trưởng cao nhất khu vực và thế giới, GDP bình quân đầu người đạt 2.590 đô la Mỹ.
Bốn tháng đầu năm 2019, kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định, lạm phát được kiểm soát, tăng trưởng quý 1 đạt 6,79%, thu ngân sách 4 tháng đạt gần 37% dự toán năm.
Tuy nhiên, Phó Thủ tướng cho rằng kinh tế vĩ mô vẫn chưa thực sự ổn định do giá dầu thô, xung đột thương mại trên thế giới, dịch tả lợn châu Phi lan rộng và tình trạng nắng nóng, thiếu nước ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống.
Theo Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, nhiệm vụ đặt ra từ nay đến cuối năm 2019 và trong thời gian còn lại của nhiệm kỳ là rất nặng nề.
Từ đó, Chính phủ nêu rõ 7 nhiệm vụ, giải pháp trong chỉ đạo điều hành.
Đó là kiên định mục tiêu củng cố nền tảng vĩ mô, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế, thúc đẩy tăng trưởng, thực hiện quyết liệt cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao năng suất, Kiên định mục tiêu củng cố nền tảng vĩ mô, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế, thúc đẩy tăng trưởng với chính sách tài khóa các chính sách vĩ mô khác ở khó khăn vướng mắc. chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh.
Cải cách thủ tục hành chính, tăng cường phân cấp hóa chất, nông sản thực phẩm điện tử vào hệ thống phân phối của các thương hiệu để phát triển du lịch. Đáng chú ý, Chính phủ sẽ thực hiện hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch bệnh, kiên quyết không để xảy ra sai phạm, gian lận thi cử trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và xét tuyển sinh đại học năm